Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay 18 tháng 12 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin chính có trong chương trình.
Thêm 8.000 hộ dân vùng cao Sơn La có điện trước Tết.
Lấy ý kiến cộng đồng về phương án kiến trúc nhà ga hành khách cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại biên phòng.
Trong phần tin thời sự quốc tế, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump tiếp tục kiện toàn nội các.
Hàng nghìn nhà máy ở Trung Quốc tạm ngừng hoạt động do ô nhiễm không khí.
Các dân tộc thuộc ba huyện Thuận Châu, Mai Sơn, Sông Mã của tỉnh Sơn La vì đã được sử dụng điện từ.
Dự án cung cấp điện lưới quốc gia do Tổng công ty Điện lực miền Bắc làm chủ đầu tư. Sự kiện này có.
Ý nghĩa rất lớn đối với người dân nơi đây, nhất là khi Tết Nguyên đán 2017 đã cận kề.
Từ trước, nguồn điện mà gia đình ông Lò Văn Ân ở bản Líu, xã Triềng Bôm sử dụng đều từ chiếc máy phát.
Đã cũ. Mỗi lần nó hoạt động, con trai ông lại phải đi hàng chục cây số xuống trung tâm huyện để mua.
Xăng, điện khan hiếm nên chủ yếu chỉ để sử dụng cho chiếc máy xay sát lúa gạo. Ngày hôm nay.
Cả bản đã có điện lưới quốc gia, gia đình ông không giấu nổi sự vui mừng hạnh phúc.
Có điện lưới đến nông thôn và ngay các dân tộc thiểu số như chúng tôi hiện nay rất vinh.
Sự rất và cảm ơn Đảng và Nhà nước. Cũng háo hức và mong chờ như nhà ông Ân.
Hộ dân bản Líu ngày hôm nay dậy từ rất sớm, mọi người tụ tập quanh các trạm biến áp.
Chứng kiến giờ phút quan trọng. Tôi đã 77 tuổi và lần đầu tiên được chứng kiến điện lưới quốc.
Gia, sắp Tết đến nơi rồi, tôi và bà con rất phấn khởi. Dự định trong tương lai sẽ mua tivi và.
Máy sát để làm ăn kinh tế. Ăn tối không có điện thì lấy đèn thắp ăn.
Khó khăn lắm, mọi người ai cũng thấy hoàn cảnh quá. Thấy bây giờ có điện rồi thì rất là mừng ạ.
Rất là vui. Dự án cung cấp điện lưới quốc gia cho các hộ dân chưa có điện năm 2016 được khởi công.
Ngày 12 tháng 1 năm 2016 tại xã Triềng Bôm, huyện Thuận Châu. Cùng với dự án năm 2015 sẽ xây dựng.
Mới gần 331 km đường dây trung thế và hạ thế, 35 trạm biến áp tại 9 xã.
Bản với tổng mức đầu tư gần 221 tỷ đồng, hướng tới mục tiêu nâng số hộ có điện toàn tỉnh.
Sơn La từ năm 2015 2016 lên 89,7% và đến 2020 là 97.
Đúng là Sơn La là một tỉnh có tiềm năng về thủy điện lớn nhất trong cả nước và cũng cung cấp điện năng cho.
Cả nước. Thì trong thời gian tới, tỉnh Sơn La cam kết là sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để các nhà thầu thi công các công trình được nhanh chóng kịp thời đưa điện lưới quốc gia về cho bà con.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho cuộc sống được nâng lên và có sự phát triển.
Tiếp theo hai dự án năm 2015 và 2016, Tổng công ty Điện lực miền Bắc sẽ tiếp tục đầu tư và triển.
Khai dự án cấp điện cho các hộ dân chưa có điện trên địa bàn bốn huyện Thuận Châu, Mường La, Bắc Yên và Phù Yên.
Dự tính khởi công trong quý 1 năm 2017 và hoàn thành trong năm 2018 với mục tiêu cấp điện cho 114 bản của 40 xã.
Tổng cục Thủy lợi thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo, tuy mùa khô năm 2017.
Không khốc liệt như năm 2016, nhưng dòng chảy sông Mekong có thể thiếu hụt, dẫn đến hạn hán và xâm.
Nhập mặn đến sớm ngay từ những tháng đầu năm 2000.
Trong đó, vụ mùa năm 2015-2016, vùng sản xuất nông nghiệp thủy sản thuộc hệ thống quản lộ Phụng.
Hiệp ở các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, mặc dù bị thiệt hại nghiêm trọng hơn 1.500 ha.
Ha, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống người dân, nhưng nhờ diện tích vùng nuôi khôi phục theo mô hình.
Nuôi thâm canh và bán thâm canh nên năng suất sản lượng thu hoạch cả năm đạt và vượt kế hoạch.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, khu vực đồng bằng sông Cửu Long từ.
Tháng 3 đến tháng 6 năm 2017, lượng mưa giảm, khả năng thấp hơn trung bình nhiều năm. Mùa khô 2016.
Tổng lượng dòng chảy sông Mekong về đồng bằng sông Cửu Long sẽ thiếu hụt so trung bình nhiều năm.
Từ 15% đến 30%. Do đó, các địa phương trong khu vực cần quan tâm công tác thủy lợi.
Sử dụng nguồn nước hợp lý cho sản xuất, nuôi trồng thủy sản.
Tổng cục Thống kê và Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc vừa tổ chức hội nghị công bố kết quả điều tra di cư nội địa quốc gia năm 2015 tại Hà Nội. Đây là cuộc điều tra di cư.
Nội địa quốc gia lần thứ hai sau cuộc điều tra đầu tiên vào năm 2004.
Thống kê thực hiện tại Việt Nam. Điều tra di cư nội địa quốc gia năm 2015 là cuộc điều tra chọn mẫu và nghiên cứu định tính được.
Thực hiện trên phạm vi 20 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, đại diện cho 6 vùng kinh tế xã hội và.
Hai thành phố là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Trong vòng 5 năm qua, Việt Nam có tới
dân số là người di cư tổng dân số là người di cư tổng dân số là người di cư tổng dân số là người di cư
Tỷ lệ người di cư là 17,3%, trong đó có đến 19,7% dân số của khu vực thành thị là người di cư.
Ở nông thôn là 13,4%. Vùng Đông Nam Bộ là nơi có tỷ lệ di cư cao nhất nước, chiếm 29,3%. Tuổi của người di cư.
Năm 2015, phần lớn tập trung ở nhóm trẻ từ 15 đến 39 tuổi, chiếm tỷ trọng 84% so với tổng số người di cư.
Theo Tổng cục Thống kê, di cư nội địa có vai trò quan trọng tới biến động dân số.
Và do đó có quan hệ chặt chẽ với nhiều vấn đề phát triển kinh tế, xã hội, môi trường.
Các chuyên gia cho rằng cần tiếp cận, làm chủ thông tin để có cách ứng xử, quản lý.
Cũng như đánh giá tác động của vấn đề di cư nội địa ở Việt Nam.
Cao Bằng là tỉnh vùng cao biên giới, miền núi phía Bắc của Tổ quốc, có nhiều dân tộc sinh sống.
Thời gian qua, công tác xóa đói giảm nghèo và bảo đảm an sinh xã hội được triển khai đồng bộ.
Đạt nhiều kết quả tích cực, đặc biệt ưu tiên cho các huyện xã đặc biệt khó khăn.
Bằng sự nỗ lực và quyết tâm cao, Cao Bằng đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp và chương trình giảm nghèo.
Tới tận các xã xóm bản, cán bộ xuống tận nhà dân tuyên truyền, hướng dẫn người dân cách trồng trọt chăn nuôi.
Để bà con vươn lên thoát nghèo. Đối với những địa bàn khó khăn có những đặc thù riêng.
Thì việc cho vay giảm nghèo có chính sách hỗ trợ riêng.
Kết quả, cuối năm đã giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn hơn 38.
Thời gian tới, Cao Bằng sẽ tập trung huy động các nguồn lực hỗ trợ cho công tác giảm nghèo.
Ưu tiên bố trí nguồn lực cho các huyện nghèo, xã đặc biệt khó khăn.
Đẩy mạnh chuyển giao khoa học kỹ thuật công nghệ cho người nghèo, tạo điều kiện cơ hội cho người nghèo.
Biết cách áp dụng khoa học kỹ thuật vào đời sống sản xuất, tạo ra các sản phẩm tăng thu nhập, cải thiện đời sống.
Sau 2 năm xây dựng và triển khai, vừa qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Đã khai trương ứng dụng bộ phần mềm chính quyền điện tử ba cấp tỉnh, huyện và xã phường.
Đây là ứng dụng mới góp phần làm giảm thủ tục hành chính rườm rà, mang lại hiệu quả và thuận lợi cho người dân.
Chính quyền điện tử tỉnh Lào Cai được xây dựng trên cơ sở ứng dụng bộ ba phần mềm.
Đó là cổng thông tin điện tử, dịch vụ hành chính công, quản lý văn bản và điều hành.
Sau 2 năm triển khai, đến nay Lào Cai có một cổng thông tin điện tử của tỉnh.
Và 46 cổng thành phần của các sở, ban ngành, ủy ban nhân dân huyện, thành phố và thị trấn.
Chính quyền điện tử đã góp phần quan trọng để cải cách hành chính, nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Giúp Lào Cai nằm trong tốp đầu của cả nước về chỉ số PCI.
Phần mềm dịch vụ hành chính công đã được ứng dụng tại 17 sở ban ngành, 9 huyện, thành phố và 27 xã.
Phường, thị trấn, bảo đảm cung cấp 104 dịch vụ hành chính công thông suốt, thuận tiện, an toàn.
Góp phần giảm chi phí và thời gian tác nghiệp cho cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp ở địa phương.
Sau 20 năm thành lập và trở thành thành phố đô thị loại 1, Đà Nẵng đã có những bước phát triển vượt bậc.
Tạo nên một diện mạo mới cho một thành phố trẻ, hiện đại, năng động, đầy tiềm năng và thân thiện trong mắt bạn bè quốc tế.
Hệ thống giao thông đầu mối như sân bay, bến cảng, ga đường sắt và đường quốc lộ được đầu tư.
Mở rộng, mang lại cuộc sống tốt hơn cho 800.000 người dân. Tuy nhiên, tốc độ đô thị hóa mạnh mẽ.
Chiếm tới 21 hectare, gấp 3 lần ranh giới cũ, cũng kéo theo nhiều bất cập đó là quy hoạch dàn trải.
Chất lượng thấp, gây lãng phí tài nguyên đất đai. Tại hội thảo 20 năm quy hoạch và phát triển thành phố.
Các tham luận và ý kiến đóng góp đều cho rằng thành phố Đà Nẵng cần mạnh dạn khắc phục những bất cập.
Và điều chỉnh quy hoạch thành phố phù hợp với đề án quy hoạch chung xây dựng thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 đã được Thủ tướng.
Chính phủ phê duyệt. Đạo Công giáo tỉnh Quảng Ninh hiện có khoảng 43.000 tín đồ.
Có 12 linh mục phụ trách quản nhiệm 14 giáo xứ, 49 giáo họ. Hiện nay, toàn tỉnh có 42 nhà thờ.
Giáo xứ, 28 nhà thờ, nhà nguyện của giáo họ, có hai giáo hạt. Tin tưởng vào sự lãnh đạo của tỉnh Quảng Ninh.
Hội đồng giáo xứ, các linh mục sống tốt đời đẹp đạo, giáo dân là công dân tốt, các hoạt động của giáo hội.
Đảm bảo trong khuôn khổ của pháp luật. Thời gian qua, các linh mục trên địa.
Bàn tỉnh đã chỉ đạo hướng dẫn bà con giáo dân thực hiện tốt nhiều phong trào phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống, xóa đói giảm nghèo, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tham gia xây dựng.
Đảng, chính quyền, đồng bào Công giáo cũng tham gia tích cực vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội.
Của tỉnh. Nhờ đó, trong những năm gần đây, đời sống vật chất tinh thần của đồng bào Công giáo trong.
Toàn tỉnh không ngừng được cải thiện. Trong phần tiếp theo của chương trình.
Cộng đồng về phương án kiến trúc nhà ga hành khách cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại biên phòng.
Việt Nam đã tổ chức lấy ý kiến cộng đồng về phương án kiến trúc nhà ga hành khách cảng hàng không.
Quốc tế Long Thành. Nhằm tham khảo thông tin đánh giá từ nhiều thành phần tổ chức cá nhân.
Qua đó đề xuất tham mưu Thủ tướng Chính phủ xem xét, lựa chọn phương án kiến trúc phù hợp nhất.
Để đưa vào báo cáo nghiên cứu khả thi. ACV tổ chức triển khai lấy ý kiến cộng đồng về phương án.
Kiến trúc nhà ga hành khách cảng hàng không quốc tế Long Thành tại bốn địa phương Hà Nội, Đà Nẵng.
Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh. Trong đó Đà Nẵng thực hiện từ ngày 16 đến ngày 25 tháng 12. Tổng công ty Cảng.
Hàng không Việt Nam sẽ tổng hợp đầy đủ kết quả lấy ý kiến cộng đồng về phương án kiến trúc và.
Kết quả đánh giá của hội đồng đánh giá xếp hạng phương án thi tuyển kiến trúc nhà ga hành khách.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành để báo cáo Thủ tướng Chính phủ có thêm thông tin chỉ đạo việc xem.
Xét lựa chọn phương án kiến trúc phù hợp. Còn tại Trà Vinh, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Trương Quang Nghĩa cùng đoàn công tác của bộ đã có chuyến khảo sát luồng cho tàu biển có trọng tải.
Lớn vào sông Hậu và có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh về phát triển giao thông trên địa bàn.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Trà Vinh, Bộ trưởng đã đồng quan điểm với kiến nghị của tỉnh.
Về đẩy nhanh tiến độ cải tạo, nâng cấp quốc lộ 53 trên địa phận Trà Vinh, nâng cấp quốc lộ 60 đoạn.
Để giảm bớt khó khăn cho người dân bốn xã Cù Lao do đào kênh tắt mở luồng tàu biển gây ra, về luồng.
Tàu biển, Bộ trưởng chỉ đạo các đơn vị trực thuộc phối hợp với tỉnh Trà Vinh nhanh chóng giải quyết các.
Vấn đề tiếp theo như giám sát sự bồi lắng của luồng tàu, lập dự án xây kè chống sạt lở, đảm bảo an toàn.
Giao thông thủy, xây dựng đường hai bên luồng tàu, nghiên cứu tác động đời sống người dân để khai thác.
Tối đa hiệu quả luồng tàu. Tại xã Thành Tâm, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, công ty cổ phần nước môi.
Bình Dương Biworks vừa khánh thành giai đoạn 1 nhà máy cấp nước Chơn Thành, gọi tắt là dự án cấp nước.
Chơn Thành, nhà máy công suất 30.000 mét khối một ngày đêm với tổng vốn đầu tư 330 tỷ đồng sau một năm thi công.
Dự án cấp nước Chơn Thành được lấy nước thô từ kênh cổ hồ Phước Hòa, giáp ranh giữa hai tỉnh Bình Dương.
Và Bình Phước và được xử lý theo công nghệ tiên tiến, đảm bảo tiêu chuẩn về nước sạch của Bộ Y tế.
Hiện nay, dự án này đã hoàn thành giai đoạn 1 và nhanh chóng được đưa vào sử dụng và đã.
Có hàng trăm hộ dân được lắp đặt đường ống cấp. Theo kế hoạch, công ty cổ phần nước môi trường.
Bình Dương sẽ tiếp tục thực hiện giai đoạn 2 của dự án trong thời gian tới. Dự án cấp nước Chơn Thành.
Có tổng vốn đầu tư khoảng 420 tỷ đồng, trải qua hai giai đoạn. Khi hoàn thành, dự án này sẽ có phạm.
Vi phục vụ địa bàn trên 4 hectare, cung cấp nước sinh hoạt cho gần 100.000 hộ dân trong vùng.
và 5 khu công nghiệp trong vùng dự án.
Sau khi Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Thương mại Công nghiệp và Năng lượng Hàn Quốc thông qua tuyên bố.
Chung về thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc trong những ngày vừa qua, các cơ quan.
Chức năng ban ngành của Việt Nam đã và đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp đồng bộ nhằm thực thi FTA này.
Nhằm thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc cùng các FTA Việt Nam đã và đang tham gia.
Các cơ quan chức năng ban ngành của Việt Nam đang nỗ lực không ngừng để hoàn thiện hơn nữa môi trường kinh doanh.
Và sử dụng nguồn lực xã hội một cách hiệu quả hơn, từ đó thúc đẩy quá trình tái cơ cấu nền kinh tế.
Theo hướng nâng cao giá trị gia tăng, phục vụ mục tiêu phát triển bền vững, xây dựng và phát triển.
Một môi trường pháp lý minh bạch, thông thoáng sẽ góp phần khuyến khích đầu tư từ Hàn Quốc và Việt.
Nam kèm theo công nghệ cao, trình độ quản lý tiên tiến và cơ hội tiếp cận thị trường thứ ba.
Đây nó là một cơ hội cho nền kinh tế của chúng ta, cơ hội cho các doanh nghiệp của chúng ta cần phải.
Dụng được cái cơ hội này để làm cho nó cái thực thi cái nguyên tắc về tự do hóa thương mại, đặc biệt là cái nguyên.
Tắc là để tạo những điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp và hàng hóa của chúng ta được đi một cách.
Thuận lợi cũng như hàng hóa của nước ngoài đến với chúng ta một cách thuận lợi. Trong thời gian qua.
Ổn định, tính riêng 10 tháng năm 2016, kim ngạch thương mại hai chiều đạt 35,4.
Tỷ usd, tăng 15,6% so với cùng kỳ năm 2015. Trong đó xuất khẩu đạt 9,4 tỷ usd, tăng 27.
Nhập khẩu đạt 26 tỷ usd, tăng 11,8%. Về đầu tư FDI, tính lũy kế đến ngày 20 tháng 10 năm 2016.
Hàn Quốc tiếp tục là nhà đầu tư lớn nhất trong tổng số 112 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư.
Vào Việt Nam với 5.584 dự án đầu tư còn hiệu lực, tổng vốn đăng ký lũy kế đạt 50,2 tỷ đô la Mỹ.
Việc thông qua tuyên bố chung kỳ họp lần thứ nhất Ủy ban hỗn hợp về thực thi Hiệp định Thương.
Các nguồn liệu công nghệ cao với mức chi phí hợp lý.
Tham gia với tư cách là một cái thành viên độc lập, khác với việc chúng ta tham gia những hiệp định trong.
Khuôn khổ của ASEAN. Chúng ta cũng thấy Hàn Quốc là một cái quốc gia có nguồn nguyên liệu rất là dồi dào.
Và cũng có những công nghệ ở cái trình độ tương đối cao trên thế giới.
Liệu với cái chi phí hợp lý từ Hàn Quốc, đặc biệt là những cái sản phẩm về công nghệ cao hoặc là những cái sản phẩm ví dụ.
Theo nhận định của các chuyên gia.
Năm gần đây đã làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ giữa hai nước, đặc biệt là trong bối cảnh hai.
Quốc gia sẽ tổ chức kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Hàn Quốc vào năm.
2017. Mới đây, Trung tâm Y tế Quân dân Y huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Hải Phòng đã cấp cứu thành công hai ca bệnh hiểm nghèo tại đảo.
Trước đó, khoảng 21 giờ ngày 15 tháng 12, Trung tâm Y tế Quân dân Y Bạch Long Vĩ tiếp nhận bệnh.
Nhân Ngọc vào cấp cứu trong tình trạng sốc do đau, mất máu, da và niêm mạc trắng nhợt.
Không đo được mạch huyết áp, phản ứng thành bụng mạnh, siêu âm có nhiều dịch nghi do máu.
Test thử thấy có thai. Trung tâm chuẩn đoán bệnh nhân có thai ngoài tử cung, vỡ thể ngập máu ổ bụng.
Tiên lượng tử vong cao. Lúc 21 giờ 30 phút, trung tâm đã thực hiện mổ cấp cứu và huy động ngân hàng máu.
Sống toàn đảo để vừa mổ vừa truyền máu cho bệnh nhân. Sau ca mổ kéo dài 3 giờ đồng hồ.
Cùng hơn 3 đơn vị máu nhóm O từ thanh niên xung phong và ngư dân trên đảo.
Bệnh nhân đã tạm qua cơn nguy kịch. Cũng trong tối ngày 15 tháng 12.
Trung tâm Y tế Quân dân Y Bạch Long Vĩ đã phẫu thuật thành công ca viêm ruột thừa giờ thứ 24 cho.
Binh nhất Trần Thanh Bình, 19 tuổi, chiến sĩ trạm cảnh sát biển Việt Nam đang làm nhiệm vụ trực.
Sẵn sàng chiến đấu tại huyện đảo. Đến 20 giờ 30 phút, ca mổ kết thúc thành công.
Bệnh nhân thoát mê an toàn, chuyển xuống phòng hồi sức để theo dõi và điều trị hậu phẫu.
Ngày 17 tháng 12 tại trường Đại học Trà Vinh, Sở Y tế Trà Vinh và Ban Quân y Quân khu 9 tổ chức.
Hội nghị khoa học công nghệ quân dân y đồng bằng sông Cửu Long lần thứ 11. Hội nghị quy tụ được các.
Giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ đến từ các bệnh viện quân y, các đơn vị quân y, các trường đại học y dược.
Sở Y tế, Trung tâm Y tế Dự phòng ở đồng bằng sông Cửu Long tham dự. 20 năm qua.
Hai năm một lần, Hội nghị khoa học công nghệ quân dân y đồng bằng sông Cửu Long được duy trì đều.
Đặn để giới thiệu, chắt lọc, chọn lựa các đề tài nghiên cứu của các thầy thuốc cho cộng đồng.
Cùng thừa hưởng. Kỷ yếu hội nghị lần này có 91 đề tài nghiên cứu trên ba lĩnh vực: y tế cộng đồng.
Nội khoa và ngoại khoa. Trong mỗi nhóm chuyên ngành sẽ chọn ra 12 đề tài để báo cáo tại hội.
Hội nghị đã trở thành ngày hội của các thầy thuốc quân và dân y trong vùng, cùng nêu cao khẩu.
Kết hợp quân dân y, xây dựng nền quốc phòng toàn dân, chăm sóc sức khỏe nhân dân và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, vào thời điểm cuối năm ở các tuyến biên giới.
Những hành vi vi phạm hiệp định.
Về quy chế biên giới lại diễn ra trên từng tuyến, từng khu vực. Hoạt động của bọn tội phạm hình sự.
Như buôn lậu, mua bán phụ nữ và trẻ em, mua bán vận chuyển các chất ma túy, vũ khí, chất nổ.
Xuất nhập cảnh trái phép tuy có giảm nhưng không đáng kể, có nơi còn rất phức tạp. Hơn lúc nào hết.
Công tác đối ngoại biên phòng phải được đặc biệt chú trọng và tăng cường hơn nữa nhằm giữ vững chủ.
Quyền an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Tình hình sẽ tiếp tục có những diễn biến phức tạp. Tàu thuyền nước ngoài tiếp tục lợi dụng điều.
Kiện thời tiết sóng to gió lớn, xâm phạm chủ quyền đánh bắt trộm thủy hải sản tại các khu vực.
Giáp ranh được phân định. Các hoạt động buôn lậu trước cái sự ngăn chặn quyết liệt của các lực lượng.
Chức năng thì sẽ tiếp tục có những biến tướng ngày càng tinh vi hơn.
Xu thế hội nhập ngày càng sâu rộng vào môi trường khu vực và toàn cầu đã và đang đặt ra yêu cầu.
Cao hơn đối với công tác đối ngoại biên phòng. Lợi dụng nước ta mở rộng hợp tác, các thế lực thù.
Địch đẩy mạnh xâm nhập, chống phá bằng chiến lược diễn biến hòa bình với những thủ đoạn mới thâm.
Độc, nguy hiểm, nhất là thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, tạo các điểm nóng về.
Dân tộc tôn giáo, kích động các vấn đề nhạy cảm về biên giới lãnh thổ, làm nảy sinh những phức tạp mới trong quan hệ giữa nước ta với các quốc gia khác. Quán triệt sâu sắc.
Nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12 về đường lối đối ngoại, lực lượng biên phòng đã xây dựng nhiều chương trình hành động cụ thể, trong đó đặc biệt quan tâm tới.
Việc triển khai thực hiện chủ trương giữ vững độc lập chủ quyền bằng những việc làm cụ thể thiết thực.
Song vẫn giữ vững nguyên tắc. Phải triển khai thực hiện cái quan điểm đó ở trên biên giới thật cụ thể. Bởi vì nếu như chúng ta mà không giữ được độc lập tự chủ thì chúng ta sẽ dễ bị lệ thuộc. Trong bối cảnh hiện nay thì quan hệ biên giới.
Chúng ta giải quyết vấn đề dù có kết quả hay chăng nữa mà chúng ta không lấy được tình bạn, không giữ được tình đồng chí với anh em, không giữ được tình bạn thì cái hiệu quả đó nó chưa toàn diện. Trên tinh thần đó đã có rất nhiều những cách làm hiệu quả. Câu chuyện kết nghĩa giữa khu Tràng Vĩ.
Thành phố Móng Cái của Việt Nam với thôn Vạn Vĩ, thị trấn Giang Bình, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc là.
Một ví dụ, sau nhiều ngày kết nghĩa, hoạt động qua lại thăm thân giao thương diễn ra thường xuyên.
Quy củ hơn, quy chế biên giới, những tình huống giả định khi gặp máy bay, tàu quân sự nước ngoài.
Hoạt động trong vùng biển của mỗi nước thì cần làm gì và xử lý ra sao để vừa bảo đảm an toàn.
vừa giữ được nguyên tắc bảo vệ chủ quyền biên giới quốc gia đều được bà con ngư dân hai nước nắm rõ.
Tôi cảm thấy có những lợi ích rất vô cùng là thiết thực. Thứ nhất là nhân dân giữa hai thôn khu đã.
Bảo vệ đường biên mốc giới và chủ quyền biên giới quốc gia rất là đảm bảo hòa bình hữu nghị.
Hợp tác. Thứ hai là cùng nhau phát triển sản xuất để mà làm giàu và đem lại cuộc sống ấm no cho hai.
Bên thôn khu.
Trên cơ sở phát huy tinh thần kết nghĩa, mối quan hệ thân thiết của đồng bào hai bên biên giới.
Việt Trung, lực lượng bộ đội biên phòng hai nước đã kịp thời phát hiện và trấn áp nhiều đối tượng.
Tội phạm xâm nhập trái phép biên giới, đem lại cuộc sống yên vui cho nhân dân, góp phần xây đắp tình.
Hai nước hỗ trợ chúng tôi rất nhiều trong thực thi nhiệm vụ, đấu tranh với các loại hình tội phạm.
Nắm bắt thông tin càng nhanh nhạy thì triển khai hành động sẽ an toàn và chuẩn xác hơn.
Bên cạnh đó, lực lượng biên phòng cũng tập trung đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp đối ngoại.
Đưa công tác này phát triển cả về bề rộng và chiều sâu theo hướng thiết thực hiệu quả. Đây là.
Một trong những nội dung quan trọng có tính chất quyết định nâng cao chất lượng hoạt động này trong.
Thời kỳ mới, hầu hết các đơn vị đã nắm chắc tình hình biên giới, vùng biển, cả nội biên và ngoại biên.
Thấy rõ những thuận lợi và khó khăn để vận dụng linh hoạt sáng tạo nội dung phương thức.
Đối ngoại cho phù hợp. Trên cơ sở kết quả và kinh nghiệm đã có, đối ngoại biên phòng tiếp tục đổi.
Mới, đa dạng hóa các hình thức quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng.
An ninh theo lộ trình, bước đi thích hợp, bảo đảm vừa đạt được mục tiêu, yêu cầu đề ra, vừa phù hợp.
Với điều kiện, hoàn cảnh và đối tác cụ thể.

để vận động các cơ chế hợp tác với các nước lãng giềng ví dụ như là cơ chế hợp tác cửa khẩu
Để mà xây dựng cái biên giới ngày càng như vậy là nó bình yên, nó hữu nghị và hợp tác nó tốt hơn, hiệu quả hơn.
Để mà ngăn ngừa được những cái tội phạm.
Nghị quyết lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về hội nhập kinh tế quốc tế đã chỉ ra.
Nâng cao hiệu quả phối hợp giữa ngoại giao nhà nước, đối ngoại Đảng và đối ngoại nhân dân trong quá trình hội nhập.
Để phát huy tốt vai trò và thế mạnh đặc thù của mỗi kênh đối ngoại.
Việc các đơn vị biên phòng chủ động linh hoạt trong triển khai hoạt động đối ngoại biên phòng.
Đã góp phần tạo dựng và nâng cao mức độ tin cậy, nâng cao hiệu quả cơ chế hợp tác giữa nước ta và các đối tác. Vâng.
Trước hết là các nước láng giềng để ổn định và phát triển đất nước.
Mời quý vị và các bạn đến với phần tin thời sự quốc tế.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump tiếp tục kiện toàn nội các.
Hàng nghìn nhà máy ở Trung Quốc tạm dừng hoạt động do ô nhiễm không khí.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump đang tiếp tục quá trình hoàn thiện nội các trước khi chính thức nhậm chức.
Nhóm phụ trách tiếp quản quyền lực của Tổng thống cho biết ông Trump sẽ chính thức chỉ định hạ nghị sĩ Cộng hòa.
Mick Mulvaney làm giám đốc văn phòng quản lý và ngân sách Nhà Trắng trong chính quyền tương lai.
Báo Wichita Eagle đưa tin, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump sẽ chính thức công bố quyết định chọn ông Mulvaney vào ngày

Quyết định này sau đó cần phải được Thượng viện Mỹ do phe Cộng hòa.
Kiểm soát phê chuẩn. Ông Mulvaney, 49 tuổi, là hạ nghị sĩ bang Nam Carolina.
Ông là người có quan điểm bảo thủ trong vấn đề tài chính.
Ngoài ông Mulvaney, còn có một nhân vật khác được đề cập tới cho vị trí tại Văn phòng Quản lý và Ngân sách Nhà Trắng.
Đó là ông David Malpass, cố vấn cấp cao và từng là chuyên gia kinh tế hàng đầu ở ngân hàng đầu tư Bear Stearns.
Hiện Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump đang nỗ lực kiện toàn nội các của mình trước thời điểm ông chính thức nhậm chức.
Tổ chức Di cư Quốc tế vừa công bố số liệu thống kê cho biết.
Tính từ đầu năm đến nay, đã có gần 7.200 người di cư và tị nạn chết hoặc mất tích.
Khi cố gắng vượt biển Địa Trung Hải đến Italia, Hy Lạp, Cộng hòa Síp và Tây Ban Nha.
Con số này cao hơn 20% so với năm 2007.
Theo Tổ chức Di cư Quốc tế, Địa Trung Hải, tuyến đường mà gần 360.000 người di cư lựa chọn.
Kể từ đầu năm đến nay là con đường nguy hiểm nhất, chiếm hơn 60% các vụ mất tích.
Với thống kê trên, trung bình mỗi ngày khoảng 20 người di cư thiệt mạng.
Và 2 tuần trước khi kết thúc năm 2016, tổng số người chết có thể còn tăng thêm từ 200 đến 300 trường hợp.
Tổ chức Di cư Quốc tế cũng cho biết thêm rằng số người di cư thiệt mạng trên thế giới cũng đã tăng lên trong năm nay.
Đặc biệt là ở Bắc Phi và Nam Phi, Trung và Nam Mỹ và trên biên giới giữa Mexico và Mỹ.
Bất chấp nguy hiểm, dòng người di cư từ khu vực Trung Đông và Bắc Phi chạy trốn khỏi xung đột và đói nghèo.
Vẫn tiếp tục tìm cách vào châu Âu.
Quốc hội Đức vừa thông qua dự luật về phân chia trách nhiệm xử lý chất thải hạt nhân.
Một khâu quan trọng trong bức tranh tổng thể về năng lượng hạt nhân.
Theo dự luật, từ năm 2017, bốn công ty năng lượng lớn nhất của Đức là Vattenfall, E.ON và EnBW.
Sẽ đóng góp vào một quỹ nhà nước trị giá 23 tỷ euro, đổi lại nhà nước sẽ chịu trách nhiệm quản lý chất thải hạt nhân.
Bốn công ty năng lượng vẫn phải có trách nhiệm tháo rỡ các nhà máy điện hạt nhân của Đức.
Theo kế hoạch đóng cửa hoàn toàn các nhà máy điện hạt nhân vào năm hai nghìn hai mươi.
Tuy thống nhất được về kinh phí và trách nhiệm quản lý chất thải hạt nhân.
Nhưng đến nay, nhà chức trách Đức vẫn chưa tìm được nơi xử lý để tích trữ cố định chất thải hạt nhân.
Trong khi việc tìm kiếm một địa điểm như vậy có thể phải mất nhiều thập kỷ với chi phí xây dựng và vận hành rất lớn.
Chính quyền thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc vừa ra lệnh cho 1.200 nhà máy phải ngừng hoạt động hoặc cắt giảm sản lượng.
Sau khi cảnh báo đỏ, mức cảnh báo cao nhất về ô nhiễm môi trường được ban hành tại đây.
Chính quyền thành phố Bắc Kinh đã yêu cầu 500 công ty, nhà máy phải giảm sản lượng.
Trong đó có một nhà máy lọc dầu thuộc tập đoàn dầu khí nhà nước Sinopec.
Một nhà máy sản xuất thép và nhà máy chế biến thực phẩm Copco chuyên sản xuất mì ăn liền và bánh ngọt.
Ngoài ra, 700 cơ sở sản xuất khác phải ngừng hoạt động.
Trước đó ngày 15 tháng 12, chính quyền thủ đô Bắc Kinh đã lần đầu tiên ban hành cảnh báo đỏ.
Bắt đầu từ tối ngày 16 tháng 12 và có hiệu lực đến ngày 21 tháng 12.
Sau khi dự báo về một đợt khói mù dày đặc mới sẽ bao phủ thành phố.
Trong thời gian này, các phương tiện giao thông gây ô nhiễm môi trường cao sẽ không được lưu thông.
Trong khi một số phương tiện khác sẽ bị hạn chế.
Các khu vực xây dựng sẽ dừng thi công, các nhà máy dừng hoạt động và các trường học được yêu cầu đóng cửa.
Sử dụng máy bay không người lái để giao hàng là một ý tưởng không còn quá mới.
Nhưng lâu nay vẫn chỉ dừng ở mức độ ý tưởng.
Tuy nhiên, Amazon mới đây đã tạo ra dấu mốc mới khi thực hiện thành công chuyến giao hàng đầu tiên bằng phương thức này.
Chuyến giao hàng bằng máy bay không người lái đầu tiên được giao.
Cho một khách hàng ở Cambridge của Anh.
Đơn hàng được giao bằng máy bay không người lái này bao gồm một hộp thiết bị giải trí Amazon Fire TV và một túi bắp rang bơ.
Tổng thời gian giao hàng kéo dài 13 phút. Đây là một phần của chương trình Amazon Prime.
Một hệ thống giao hàng được xây dựng để chuyển các kiện hàng tới người dùng trong 30 phút.
Hoặc ít hơn bằng cách sử dụng máy bay không người lái.
Amazon kỳ vọng với các ưu điểm là tốc độ nhanh hơn, đáng tin cậy hơn và hiệu quả hơn các hình thức giao hàng truyền thống.
Bright Air sẽ mang đến tiềm năng lớn để cung cấp dịch vụ chuyển phát tới hàng triệu khách hàng. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân.